Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn vừa ghi nhận thêm 24 ca nhiễm mới tại 7 quận huyện.
Trong đó 11 ca được sàng lọc từ những trường hợp ho sốt trong cộng đồng và bệnh nhân thứ phát.
Cụ thể, chùm ca bệnh liên quan đến nhà thuốc Đức Tâm Đống Đa có 5 bệnh nhân.
Liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh có 2 bệnh nhân, chùm Tân Mai, Hoàng Mai 5 bệnh nhân.
Liên quan đến công ty SEI, nguồn lây từ Bắc Giang, một bệnh nhân.
Phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc người ho sốt 4 bệnh nhân, liên quan F0 được phát hiện qua sàng lọc 7 bệnh nhân.
Trong các chùm ca nhiễm trên, 7 người có địa chỉ ở Sơn Tây đến từ một số khu vực gồm Sơn Lộc.
Quang Trung, Phú Thịnh, Xuân Khanh và Lê Lợi.
Năm trường hợp được phát hiện tại Hai Bà Trưng, trú tại Nguyễn Du, Đông Mác.
Quận Hoàng Mai ghi nhận 5 người nhiễm có địa chỉ tại Mai Động, Tương Mai, Tân Mai.
Tại Hoài Đức, các khu vực có thêm người dương tính với virus SARS-CoV-2 là An Thượng và An Khánh.
Ngoài ra, một số khu vực cũng ghi nhận thêm một trường hợp nhiễm virus mới là Thụy Khuê Tây Hồ, Phùng Xá Thạch Thất và Cấn Hữu Quốc Oai.
Trước đó, thông tin trong sáng nay, Hà Nội có 10 ca nhiễm. Như vậy, tổng số ca nhiễm tính đến trưa nay là.